Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu ngày 24 tháng 2 cảnh báo sẽ phát động chiến tranh nếu làn sóng tấn công bằng rocket từ dải Gaza không chấm dứt.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh leo thang căng thẳng liên quan tới các thành viên nhóm Hồi giáo Jihad của Palestine bị sát hại.
Thủ tướng Netanyahu đã cảnh báo nhóm Jihad và phong trào vũ trang Hồi giáo Hamas rằng nếu việc bắn rocket không chấm dứt hoàn toàn.
Israel sẽ buộc phải triển khai kế hoạch chiến tranh quy mô lớn đã được chuẩn bị.
Ông Netanyahu còn đăng lên Facebook một đoạn video cho thấy máy bay Israel không kích giải Gaza nhằm vào các vị trí của nhóm Hồi giáo Jihad trong 2 ngày qua.
Phần lớn các quả rocket được bắn từ Gaza đã bị hệ thống phòng không vòm sắt của Israel đánh chặn.